Giả vờ mua hàng, nam thanh niên đã dùng dao đâm nữ chủ tiệm tạp hóa cướp tài sản.
Đối tượng đã bị công an tỉnh Hưng Yên bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà riêng.
Đây là vụ án xảy ra tại xã Dương Quang, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên vào chiều ngày 4 tháng 11.
Chỉ sau 3 giờ gây án, nghi phạm Trịnh Quốc Oai sinh năm 2000.
Chú huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã bị bắt giữ tại nhà riêng.
Cơ quan công an thu giữ trên người đối tượng hơn 4,6 triệu đồng.
Ba thẻ cào điện thoại, một con dao bấm đối tượng khai là hung khí cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Oai khai nhận đến cửa hàng tạp hóa của bà Nguyễn Thị Liên dùng dao đâm 5 nhát khiến nạn nhân bị thương nặng.
Rồi cướp một túi sách bên trong có nhiều tài sản. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bộ đối tượng vừa bị công an huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh khởi tố và tạm giữ hình sự.
Không có nghề nghiệp ổn định nhưng lại muốn tiền tiêu xài, Hoàng Văn Dược, Lý Tuấn Anh và Hoàng Văn Quynh.
Cùng ở huyện Lạc Yên, tỉnh Yên Bái đã rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Ba đối tượng tìm các khu nhà trọ có người quen, xin ở nhờ vài hôm hoặc chọn ra các khu nhà trọ đã từng ở.
Để thuận lợi trong việc ra vào. Sau đó lợi dụng lúc vắng người thực hiện hành vi trộm cắp.
Xe máy lấy được sẽ bán cho Lê Đình Hoàng, quê tỉnh Thanh Hóa.
Chỉ trong 10 ngày cuối tháng 10 vừa qua, các đối tượng đã gây ra 3 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn các huyện Quế Võ và Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Hiện công an huyện Quế Võ đã thu giữ được hai xe máy và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ngày hôm qua tại cửa khẩu quốc tế Tây Trang, tỉnh Điện Biên, tổ công tác đặc biệt của Công an tỉnh Điện Biên.
Đã bắt giữ dẫn giải an toàn một đối tượng bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Ra lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Sáng ngày 4 tháng 11, tại bản Sỉ Bun Hương, huyện Mường Nan, tỉnh Luông Pha Băng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng trốn truy nã đặc biệt nguy hiểm Nguyễn Đình Kiên.
Sinh năm 1974, chú huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Kiên bị truy nã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và đã có 7 năm lẩn trốn tại Lào.
Ba phương tiện khai thác và vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Vừa được phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Đồng Nai.
Bàn giao để công an thành phố Biên Hòa điều tra theo thẩm quyền.
Dạng sáng ngày 4 tháng 11, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an tỉnh Đồng Nai.
Bất ngờ tập kích điểm bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua khu vực Vàm Cái Sứt, xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Đã phát hiện hai ghe gỗ đang hút cát sông lên một thuyền vận chuyển vỏ sắt.
Do Trần Anh Tuấn quê tỉnh Long An điều khiển.
Khi bị phát hiện, các đối tượng đã điều khiển hai ghe bỏ chạy.
Về hướng thành phố Thủ Đức.
Hồ Chí Minh rồi nhấn chìm ghe nhảy xuống sông tẩu thoát. Lực lượng công an đã tiến hành trục vớt các phương tiện.
Và bàn giao công an tp Biên Hòa để tiếp tục điều tra.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết gần đây xuất hiện tình trạng.
Nhiều người mạo danh là cán bộ cảnh sát giao thông gọi điện thoại.
Nhắn tin tới các thuê bao di động thông báo phạt nguội.
Hồ Chí Minh khuyến cáo trong trường hợp người điều khiển phương tiện.
Vi phạm giao thông bị camera ghi lại, cảnh sát giao thông sẽ chỉ gửi phiếu.
Báo xác định hành vi vi phạm kèm thông báo đến người vi phạm.
Bằng thư gửi bảo đảm qua đường bưu điện.
Quá thời gian gửi thông báo vi phạm mà chủ phương tiện, tổ chức cá nhân.
Có liên quan không đến trụ sở đơn vị để phối hợp giải quyết vụ việc.
Hoặc thực hiện đóng phạt tại địa phương thì sẽ cập nhật thông tin.
Của phương tiện giao thông vi phạm trên trang thông tin điện tử của Cục Cảnh sát Giao thông. Tất cả các trường hợp gọi điện nhắn tin đều là.
Người dân không cung cấp chia sẻ thông tin cá nhân, lai lịch, số chứng minh nhân dân.
Số căn cước công dân, số điện thoại, thông tin tài khoản ngân hàng.
Thẻ tín dụng cho bất kỳ ai để tránh bị lừa đảo.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm qua tại thành phố Đà Nẵng.
Gần 100 sinh viên Lào đang học tập tại thành phố Đà Nẵng.
Đã được tham gia chương trình Ở nhà dân.
Theo chương trình này, các hộ gia đình trên địa bàn sẽ nhận các em.
Về sinh sống trong thời gian 3 tuần.
Quá trình sinh sống tại các hộ dân thì không quá lâu.
Nhưng sẽ phần nào giúp các em sinh viên nước bạn có cơ hội được trau dồi tiếng Việt.
Tiếp xúc, học hỏi phong tục tập quán và đời sống của người Việt Nam nói chung.
Và Đà Nẵng nói riêng.
Thiết thực hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 45 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Hôm nay là ngày đầu tiên em Sao Sa Vanh.
Sinh viên trường Đại học Ngoại ngữ Đại học Đà Nẵng về cùng gia đình chị Lê Thị Tâm.
Vui mừng như đón một người thân về nhà.
Chị Tâm hào hứng hướng dẫn con chỗ nghỉ ngơi, sinh hoạt.
Đã được chị chuẩn bị chu đáo trước đó nhiều ngày.

và hội hữu nghị việt nam lào thành phố đà nẵng chủ trì triển khai từ năm hai nghìn mười một
Do Liên hiệp các tổ chức hữu nghị và Hội hữu nghị Việt Nam Lào thành phố Đà Nẵng chủ trì, triển khai từ năm 2011. Hàng năm.
Trung bình có khoảng 100 sinh viên Lào tham gia chương trình.
Năm 2022, các gia đình tiếp tục đón 93 em sinh viên Lào về ở nhà mình trong 3 tuần.
Giúp các em có cơ hội nâng cao kỹ năng giao tiếp tiếng Việt.
Gắn bó hơn với cuộc sống của người dân thành phố.
Chúng tôi chọn lựa những nhà dân có điều kiện tương đối tốt về chỗ ăn chỗ ở.
Và đa phần cũng là những các hộ dân mà cán bộ hưu trí hoặc cán bộ đương chức.
Những hộ dân mà có cái nếp sống rất là nề nếp bài bản để mà đưa các em vào.
Thứ nhất là để mà tăng cường cái sự đoàn kết, kết nối.
Giao lưu với nhau.
Thứ hai là cũng như đảm bảo về an ninh trật tự cũng như là các điều kiện sống của các em.
Qua nhiều năm triển khai, từ chương trình ở nhà dân.
Rất nhiều những quan hệ kết nghĩa bố mẹ con, anh chị em Việt Lào đã được hình thành.
Là hạt nhân nuôi dưỡng và phát triển mối quan hệ khắng khít giữa nhân dân hai nước.
Việt Nam Lào anh em.
Chúng tôi tin tưởng rằng thông qua chương trình homestay lần này sẽ là cầu nối.
Để sinh viên Lào có thêm bố mẹ thứ hai, có thêm một gia đình yêu thương như ruột thịt.
Điều này sẽ góp phần thúc đẩy mối quan hệ hợp tác Lào Việt, Việt Lào.
Để tăng thêm tình hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Với em Sao Sa Vanh và gia đình chị Tâm, cũng như những sinh viên Lào tham gia chương trình.
Về ở nhà dân, chắc hẳn thời gian gắn bó sẽ không chỉ là 3 tuần ở cùng nhau.
Bởi các gia đình đã xem các em như những người thân để chia sẻ bất cứ lúc nào.
Đội quản lý thị trường số 3 thuộc Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Phối hợp với công an tp Hcm đã phát hiện và tạm giữ hơn 1.900 sản phẩm.
Có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu lớn đang được bảo hộ tại Việt Nam.
Trước đó vào trưa ngày 3 tháng 11, kiểm tra điểm kinh doanh và chứa chữ hàng hóa.
Nhật Si 68 nằm trên đường Phạm Văn Đồng, phường Linh Đông, thành phố Thủ Đức.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 1.900 sản phẩm áo, giày dép, túi xách.
Có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu đang được bảo hộ tại Việt Nam.
Tổng giá trị hàng hóa là hơn 195 triệu đồng.
Chủ cơ sở cho biết số hàng hóa trên được mua trôi nổi trên thị trường trong nước.
Không có hóa đơn chứng tử, không rõ thông tin người bán.
Với hành vi vận chuyển thuốc lá nhập lậu, đối tượng Nguyễn Thành Tâm.
Trú tại quận Bình Tân, tp hcm đã bị công an huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Vào đêm ngày 5 tháng 11 trên quốc lộ Nam sông Hậu thuộc địa bàn ấp An Ninh.
Thị trấn An Lạc Thôn, huyện Kế Sách, lực lượng công an đã phát hiện.
Xe ô tô 7 chỗ bên trong có.
Thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng còn phát hiện trên xe ô tô vận chuyển số thuốc lá.
Mang biển số giả được lắp trồng lên biển số thật của xe.
Tâm khai nhận điều khiển phương tiện và vận chuyển thuê số thuốc lá trên.
Hiện công an huyện Kế Sách đang mở rộng điều tra và làm rõ những người có liên quan.
Còn với hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng vừa bị công an huyện Quế Võ tỉnh Bắc Ninh khởi tố và tạm giữ hình sự.
Hoàng Văn Dược, Lý Tuấn Anh và Hoàng Văn Quynh cùng ở huyện Lạc Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã tìm các khu nhà trọ có người quen xin ở nhờ hoặc là chọn các khu nhà trọ đã từng ở.
Để thuận lợi trong việc ra vào, sau đó lợi dụng lúc vắng người thực hiện hành vi trộm cắp.
Xe máy lấy được sẽ bán cho Lê Đình Hoàng quê Thanh Hóa.
Chỉ trong 10 ngày, các đối tượng đã gây ra 3 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Công an huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc vừa bắt giữ 5 đối tượng chuyên dùng xe ô tô tải.
Thực hiện nhiều vụ trộm chó trên địa bàn hai tỉnh Đắk Lắk và Lâm Đồng.
Vào dạng sáng ngày 2 tháng 11, lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng xe kiểm tra. Tuy nhiên người điều khiển đã tăng ga bỏ chạy.
Sau khi bị truy đuổi gần 2 km, nhóm đối tượng bung cửa xe chạy trốn để lại phương tiện.
Kiểm tra trong thùng xe, tổ công tác đã phát hiện 28 chú chó.
Đến sáng cùng ngày, cơ quan công an đã bắt giữ được 5 đối tượng.
Nhóm này khai nhận thường xuyên đi xe ô tô tải đến huyện Lắc của tỉnh Đắk Lắc.
Và huyện Đam Rông của tỉnh Lâm Đồng dùng kích điện bắt trộm chó.
Rồi mang bán cho các đầu nậu ở nhiều tỉnh phía Bắc.